hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Quân đội, biên phòng đã nhanh chóng triển khai lực lượng, phương tiện để giải quyết, sớm ổn định tình hình. Để chuẩn bị cho buổi kiểm tra luyện tập đạt kết quả tốt, Tiểu ban An ninh trật tự đã phân công cho các lực lượng bao gồm Tiểu đoàn Cảnh sát cơ động và bảo vệ mục tiêu, lực lượng cảnh sát giao thông, Công an thành phố Sơn La, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh và Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Với đội hình cơ động gọn nhẹ, trang thiết bị hiện đại dùng cho việc giải tán đám đông gây rối an ninh như tăng thiết giáp và các công cụ hỗ trợ khác.
Các đơn vị vũ trang đã tiến hành luyện tập theo phương án bố trí lực lượng phối hợp tại toàn bộ các điểm trọng yếu trên địa bàn toàn thành phố, các tuyến đường vào trung tâm thành phố.
Việc luyện tập đã được thể hiện là khi đã thống nhất có tín hiệu thì tất cả các lực lượng đã triển khai chiếm lĩnh các cái mục tiêu quan trọng chính trị của địa phương, nhất là các mục tiêu của tỉnh ủy, đài phát thanh, truyền hình, rồi là Ủy ban nhân dân tỉnh và một số các mục tiêu quan trọng mà có thể là các đối tượng có thể kéo đến.

Nhận diện và đấu tranh, góp phần đảm bảo thành công Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12. Tiếp tục với các tin tức khác, vào chiều qua tại Hà Nội, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam đã tổ chức buổi gặp mặt lãnh đạo cùng phóng viên các cơ quan thông tấn báo chí và trao bằng khen đối với các cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác tuyên truyền về hoạt động bảo vệ chủ quyền an ninh biển đảo Việt Nam.
Tại buổi hội nghị, lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã thông báo kết quả thực hiện nhiệm vụ và công tác phối hợp giữa Cảnh sát biển với các cơ quan báo chí.
Theo đó, lực lượng cảnh sát biển đã tạo điều kiện cho hơn 500 lượt phóng viên đến các cơ quan, đơn vị trong lực lượng cảnh sát biển để thâm nhập lấy tư liệu phục vụ công tác tuyên truyền.
Đã có trên 1.000 tin bài, 155 ảnh và trên 50 phóng sự, phim tư liệu tuyên truyền về hoạt động bảo vệ chủ quyền an ninh biển đảo Việt Nam.
Cũng tại hội nghị, lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển cũng gửi lời tri ân tới các cơ quan thông tấn báo chí và trao bằng khen cho 18 cá nhân có thành tích xuất sắc đối với công tác tuyên truyền bảo vệ chủ quyền an ninh biển đảo.